Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Singapore đã tiến hành điều tra cuộc họp kinh doanh trong tháng 1.
Của công ty phân tích khí đốt Anh Servomex diễn ra ở Singapore với mục tiêu xác định bệnh nhân số 0.
Tức là người đã lây virus COVID-19 cho hàng chục người đến từ năm quốc gia tham gia cuộc họp này.
Tuy nhiên, WHO cho biết vẫn còn quá sớm để khẳng định cuộc họp là sự kiện siêu truyền nhiễm.
Trong khi đó, phái đoàn Trung Quốc, trong đó có một số người đến từ Vũ Hán.
Lại có kết quả kiểm tra âm tính với virus.
Hơn một tuần sau cuộc họp, Malaysia xuất hiện trường hợp nhiễm nCoV đầu tiên có liên hệ với hội nghị ở Singapore.
Servomex đã ngay lập tức triển khai các biện pháp kiểm soát.
Bao gồm yêu cầu tự cách ly đối với toàn bộ 109 người dự họp.
Tuy nhiên, 94 người trong số đó đã rời Singapore để về nước.